Thưa quý vị, một thanh niên 18 tuổi sử dụng rượu bia và chưa hề có bằng lái xe ô tô.
Hệ quả là thanh niên điều khiển ô tô này đã gây ra vụ tai nạn khiến một người chết.
Hai người bị gãy xương và bốn người bị thương.
Vụ việc đau lòng này tiếp tục là hồi chuông cảnh báo liên quan đến việc người trẻ tuổi sử dụng rượu bia.
Đông đảo cư dân mạng cho rằng mặc dù đã có nhiều chế tài xử phạt, nhất là Nghị định 100.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt khi sử dụng rượu bia.
Có thể bị phạt lên tới 40 triệu đồng và tước giấy phép lái xe trong 2 năm.
Tuy nhiên thì vẫn còn không ít những trường hợp coi thường các quy định của pháp luật.
Vì vậy cần phải xử lý nghiêm những trường hợp sử dụng rượu bia gây tai nạn nhằm mang tính răn đe.
Những hình ảnh khiến nhiều người đi đường phải hoảng sợ.
Chiếc xe mang biển kiểm soát 30E 88518 di chuyển với tốc độ cao.
Trên đường ở phường Sơn Lộc, thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội đã bất ngờ xảy ra va chạm với.